Trong đợt mưa lũ vừa qua, giao thông đi lại trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã bị ảnh hưởng nặng nề.
Trong đó, huyện Mường Tè được xem là nghiêm trọng nhất.
Quốc lộ 4H đoạn qua huyện này hiện vẫn đang bị cô lập tạm thời, ảnh hưởng lớn tới đời sống người dân.
Quốc lộ 4H đoạn qua Mường Tè đã bị ách tắc khoảng một tuần.
Trên tuyến này đã có hơn 330 điểm sạt lở, lượng đất đá vùi lấp lên đến gần 100.000 mét khối.
Huyện Mường Tè dự kiến sẽ phải mất thêm khoảng một tuần nữa mới có thể thông toàn tuyến.
Kết nối trung tâm huyện Mường Tè với các xã đang bị cô lập.